Định của Cộng đồng Kinh tế các quốc gia Tây Phi, ECOWAS, về việc kích hoạt lực lượng dự phòng, chuẩn bị cho kịch bản can thiệp tại Niger. Cùng với việc Mali và Burkina Faso tuyên bố sẽ ủng hộ Niger nếu nổ ra xung đột đã làm dấy lên lo ngại về sự leo thang bất ổn hơn nữa trong khu vực.
Tuy nhiên, hôm 25 tháng 8, ECOWAS tuyên bố quyết tâm lùi bước để đáp ứng các nỗ lực ngoại giao, đồng thời kêu gọi chính quyền quân sự Niger xem xét lại hành động của mình.
Những tuần gần đây ở thủ đô của Đan Mạch và Thụy Điển đã liên tục xảy ra các vụ đốt hoặc là xúc phạm kinh Koran, làm dấy lên làn sóng chỉ trích gay gắt từ cộng đồng Hồi giáo trên khắp thế giới.
Các nước Hồi giáo đã yêu cầu hai quốc gia Bắc Âu này cần phải có những biện pháp để ngăn chặn những hành vi cực đoan.
Và trong một động thái thể hiện bước đi tích cực về vấn đề trên, Đan Mạch hiện đang thúc đẩy một dự thảo luật chống xúc phạm tôn giáo và tín ngưỡng ở nước này.
Ngoại trưởng Đan Mạch Lars Rasmussen đã thông báo về bước đi trên với người đồng cấp Kuwait Sheikh Salam Abdullah Al-Jaber Al-Sabah.
Theo đó, chính phủ nước này đề xuất một bộ luật cấm xúc phạm kinh Koran và các nhà lãnh đạo tôn giáo với lý do tự do quan điểm và ngôn luận.
Ông Rasmussen cũng khẳng định Copenhagen rất quan tâm đến vấn đề này, cũng như mong muốn duy trì quan hệ hữu nghị và hợp tác với cộng đồng quốc tế.
Đáp lại, ông Saba đã cảm ơn người đồng cấp phía Đan Mạch vì đã đáp ứng những yêu cầu của nhà nước Kuwait cũng như các quốc gia và tổ chức của người Hồi giáo.
Coi đây là bước đi tích cực nhằm ngăn chặn các hành động xúc phạm kinh Koran và các hành vi kích động thù hận khác.
Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu kiêm Ủy viên Thương mại của Liên minh châu Âu EU ông Valdis Dombrovskis đã kêu gọi Nga khôi phục sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Thỏa thuận cho phép xuất khẩu ngũ cốc Ukraine an toàn qua các cảng ở Biển Đen.
Lời kêu gọi được đưa ra sau khi Moscow đã rút khỏi thỏa thuận này vào tháng trước.
Phát biểu với báo giới bên lề hội nghị Bộ trưởng Thương mại nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 ở Ấn Độ.
Ông Dombrovskis nhấn mạnh những hạn chế của Nga đối với công tác vận chuyển ngũ cốc của Ukraine qua Biển Đen đang tạo ra nhiều vấn đề, không chỉ đối với Kiev mà còn đối với nhiều nước đang phát triển.
Theo quan chức trên, EU đang cung cấp các tuyến thương mại thay thế, còn được gọi là các tuyến đường đoàn kết tới Ukraine để phục vụ hoạt động xuất khẩu ngũ cốc và các mặt hàng khác.
Ông nêu rõ kể từ khi thỏa thuận ngũ cốc qua Biển Đen hết hiệu lực, khoảng 45 triệu tấn ngũ cốc, hạt có dầu và các sản phẩm liên quan.
Đã được xuất khẩu thông qua các tuyến đường thay thế qua Ba Lan và Rumani, mang lại tuyến huyết mạch quan trọng cho Ukraine.
Ngoài nông sản, các tuyến đường đoàn kết của EU cũng giúp Ukraine xuất khẩu hơn 36 triệu tấn hàng hóa khác như sắt, quặng, thép, đất và gỗ, tạo ra thu nhập 33 tỷ euro cho người nông dân và doanh nghiệp của Ukraine.
Thị trường gạo thế giới tiếp tục chịu cú sốc mới từ quyết định áp đặt mức thuế 20% đối với gạo đồ xuất khẩu của chính phủ Ấn Độ.
Và mức thuế này sẽ có hiệu lực ngay lập tức.
Kéo dài đến ngày 16 tháng 10 tới đây.
Quyết định trên được Bộ Tài chính Ấn Độ thông báo vào tối ngày 25 tháng 8 nhằm kiểm soát tình trạng giá tăng trong khi đảm bảo nguồn cung đủ cho thị trường trong nước.
Với biện pháp mới này, Ấn Độ hiện đã áp đặt hạn chế xuất khẩu đối với tất cả các loại gạo không phải là basmati, vốn chiếm 25% tổng xuất khẩu gạo của Ấn Độ.
Việc áp đặt mức thuế suất 20% đối với gạo đồ xuất khẩu có thể sẽ đẩy giá loại gạo này lên cao hơn nữa trên thị trường thế giới.
Gạo đồ là loại gạo mà phần thóc được ngâm trong nước nóng rồi mới được gia công chế biến.
Thưa quý vị, một trong các sự kiện thu hút sự quan tâm của dư luận quốc tế trong tuần này là hội nghị thượng đỉnh lần thứ 15 của nhóm BRICS.
Tập hợp các nền kinh tế đang phát triển hàng đầu thế giới gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi.
Hội nghị đã thực hiện một bước quan trọng trong việc mở rộng phạm vi và ảnh hưởng của mình với thông báo kết nạp 6 quốc gia làm thành viên mới.
Tại sao 6 nước này được gọi tên, BRICS sẽ được hưởng gì?
Sau quyết định mở rộng khối và liệu rằng trật tự thế giới mới có hình thành sau quyết định được đánh giá là mang tính lịch sử lần này của BRICS?
Những phân tích và nhận định từ giới chuyên gia quốc tế sẽ làm rõ những câu hỏi này.
Chúng tôi đã quyết định mời 6 nước này trở thành thành viên chính thức của BRICS.
Tư cách thành viên của họ sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Việc mở rộng thành viên này mang tính lịch sử.
Việc kết nạp các thành viên mới sẽ củng cố.
Hơn nữa khối BRICS.
Với chủ đề BRICS và châu Phi, quan hệ đối tác vì tăng trưởng nhanh, phát triển bền vững và chủ nghĩa đa phương bao trùm.
Hội nghị thượng đỉnh BRICS lần thứ 15 diễn ra trong 3 ngày từ 22 đến 24 tháng 8.
Và có gần 70 quốc gia được mời tham gia, trong đó có toàn bộ các nước châu Phi.
Hội nghị đã bế mạc thành công với quyết định chính thức mời thêm 6 quốc gia gia nhập khối.
Gồm Argentina, Ai Cập, Iran, Ethiopia.
Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Đây là lần thứ hai khối này mở rộng sau 14 năm thành lập.
Việc mở rộng BRICS mang tính lịch sử.
Điều này thể hiện quyết tâm của các quốc gia trong việc thống nhất và hợp tác với các nước đang phát triển rộng lớn hơn.
Mở rộng BRICS cũng là điểm khởi đầu mới của các mối quan hệ hợp tác trong khối.
Động thái này sẽ mang lại sức sống mới cho cơ chế hợp tác BRICS.
Tôi tin rằng chỉ cần chúng ta làm việc vì mục đích chung, sự hợp tác của BRICS có thể đạt được rất nhiều lợi ích và tương lai của các nước thành viên sẽ tươi sáng hơn.
Ấn Độ hoàn toàn ủng hộ việc mở rộng tư cách thành viên BRICS và chúng tôi hoan nghênh tiến tới thực hiện điều này dựa trên sự đồng thuận.
Năm 2016, trong nhiệm kỳ chủ tịch của Ấn Độ, chúng tôi đã xác định BRICS là một nhóm xây dựng các giải pháp mang tính phản ứng, toàn diện và tập thể.
7 năm sau, chúng tôi có thể nói rằng BRICS sẽ phá vỡ các rào cản, phục hồi nền kinh tế, truyền cảm hứng đổi mới, tạo cơ hội và định hình tương lai.
Chúng tôi sẽ vẫn cởi mở với các ứng viên mới. Sự quan tâm gia nhập của các nước cho thấy việc BRICS theo đuổi trật tự kinh tế thế giới mới phù hợp đến thế nào.
Thưa quý vị, việc mở rộng được thúc đẩy bởi mong muốn tăng cường hơn nữa ảnh hưởng và sức mạnh kinh tế của khối.
cũng như là cung cấp nền tảng cho các cộng đồng
Các nước tham gia hợp tác chặt chẽ hơn trong nhiều vấn đề khác nhau, bao gồm thương mại, tài chính và phát triển.
Việc chính thức mời 6 quốc gia gia nhập khối cũng mở đường gia nhập cho hàng chục quốc gia có mong muốn tham gia trong tương lai.
Vậy điều gì khiến cho BRICS nhắc đến triển vọng mở rộng khối lần đầu tiên sau hơn 2 thập niên hoạt động?
Khối BRICS ban đầu chỉ là tên gọi được đặt ra để nêu bật các cơ hội đầu tư và không phải tổ chức liên chính phủ chính thức.
Năm 2010, Nam Phi gia nhập nhóm.
Và tên khối được thêm chữ S trở thành BRICS.
So với ban đầu, BRICS ngoài hoạt động hợp tác kinh tế thì khối này cũng trở nên mang tính chất địa chính trị hơn.
Nhất là khi năm nước thành viên lên tiếng về sự cần thiết phải cải cách các định chế toàn cầu hiện nay, vốn do Mỹ và đồng minh phương Tây dẫn dắt.
Có thể thấy hội nghị thượng đỉnh BRICS đã cho thấy sự phân cực của thế giới và cũng chỉ ra được những quan điểm của các bên.
Đây là một tổ chức có lẽ phải nói khá độc.

Là độc nhất khi dù tham vọng trở thành đối trọng với phương Tây, nhưng lại có những quốc gia thành viên khá đặc biệt như Ấn Độ.
Ấn Độ vẫn mua vũ khí của Nga, cùng là thành viên của BRICS, nhưng đồng thời cũng là một thành viên của nhóm bộ tứ Quad, cùng Mỹ, Nhật Bản và Australia. And you can clearly see India's
Ít nhất vào thời điểm hiện tại, động thái này mang tính biểu tượng hơn bất cứ điều gì.
Đó là dấu hiệu cho thấy sự ủng hộ trên diện rộng của phía Nam bán cầu đối với việc điều chỉnh lại trật tự toàn cầu.
Giới quan sát cho rằng việc cân bằng giữa lợi ích kinh tế và khu vực là những tiêu chí BRICS dựa vào để lựa chọn 6 thành viên đợt này.
Bởi đây đều là những thành viên nặng ký, gồm nước có ngân sách dồi dào, nhà xuất khẩu dầu mỏ chủ chốt và quốc gia có dân số đang bùng nổ với vị trí chiến lược quan trọng.
Particularly through the creation of institutions like BRICS, they are not necessarily an either or in terms of other institutions, but really that help us. Việc kết nạp ba quốc gia xuất khẩu mạnh các sản phẩm dầu mỏ và năng lượng sẽ mang lại khả năng thanh khoản tiềm năng cho các thành viên BRICS.
BRICS giờ có thể xuất khẩu hầu hết dầu mỏ đến Đông Á và Ấn Độ khi Mỹ không còn mua nữa.
Đối với Trung Quốc, nó cho phép họ tiếp tục xây dựng những gì họ hy vọng là một trật tự lấy Bắc Kinh làm trung tâm.
Đối với Nga, nước sẽ giữ chức chủ tịch luân phiên của BRICS vào năm tới. Họ coi đây là một cơ hội to lớn trong thời điểm bị cô lập đáng kể hiện nay.
Theo kế hoạch, 6 nước được gửi lời mời tham gia nêu trên sẽ được tiếp nhận làm thành viên BRICS từ ngày 1 tháng 1 năm tới.
Ngoài 6 nước được mời, hiện có hơn 40 quốc gia ở Nam bán cầu muốn gia nhập tổ chức này và 22 quốc gia đã chính thức yêu cầu được kết nạp.
Theo các nhà phân tích, một trong các nguyên nhân khiến vấn đề mở rộng BRICS được chú trọng vào thời điểm này, đó là việc Mỹ áp đặt lệnh trừng phạt đối với Ngân hàng Trung ương Nga.
Các nước đẩy mạnh tìm kiếm một trật tự mới đa cực hơn. Và hơn nữa, nếu gia nhập BRICS, họ có thể tăng cường giao thương nội khối không dùng đồng đô la Mỹ và đa dạng hóa giỏ tiền tệ.
Từ đó giảm thiểu rủi ro trước các chính sách của Mỹ và phương Tây.
Trong bối cảnh hiện tại, khi mà cạnh tranh các nước lớn ngày càng gay gắt hơn, cục diện thế giới ngày càng phân cực.
Sự trỗi dậy của BRICS đang cho thấy khả năng chuyển dịch quyền lực từ Bắc bán cầu sang Nam bán cầu và sự lớn mạnh hơn của các quốc gia mới nổi, các nước đang phát triển.
Sự mở rộng BRICS cũng như là tăng cường liên kết kinh tế trong khối có thể tạo ra một cán cân mới, giúp cân bằng hơn với ảnh hưởng của các nước phương Tây.
Tuy nhiên, điều quan trọng là các nước cần phải tăng cường các giải pháp xây dựng lòng tin, dung hòa lợi ích, thúc đẩy hợp tác thay vì gia tăng cạnh tranh để cùng tăng tốc phát triển bền vững.
một thế giới đa chiều cũng khép lại bản tin ngày hôm nay cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi